Đối tượng Nguyễn Thanh Sang, chú huyện Kiên Giang vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu khởi tố bị can và bắt tạm giam để điều tra làm rõ về hành vi cố ý gây thương tích.
Ngày 21 tháng 8, tại một ghe đánh cá đang neo đậu tại khu vực cảng Cát Lở thuộc địa bàn phường 11 thành phố Vũng Tàu, Nguyễn Thanh Phong, chú tỉnh Kiên Giang đi nhậu say về đến chửi bới và đe dọa Sang cùng những người có mặt trên ghe.
Hai bên đã xảy ra xô xát, Sang đã lấy một con dao Thái Lan đâm vào bụng và hành hung Phong. Sau khi gây án, đối tượng này đã ném con dao xuống biển rồi tẩu thoát.
Nhận được tin báo, công an thành phố Vũng Tàu đã có mặt tại hiện trường phối hợp với quần chúng nhân dân đưa nạn nhân Phong đến bệnh viện Lê Lợi thành phố Vũng Tàu cấp cứu, đồng thời truy bắt được Sang là thủ phạm gây án.